Tại Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm. Theo báo cáo chính thức kết quả điều tra, khoảng 16 h 30 phút ngày 28 tháng 9.
Công an quận Bắc Từ Liêm nhận được tin báo của anh Đàm Duy Long.
Trú tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, về việc nghi ngờ bạn cùng phòng trọ mình là Nguyễn Cao Sang.
Trú tại tỉnh Thanh Hóa, hiện đang học năm thứ nhất trường Cao đẳng nghề công nghiệp Hà Nội bị sát hại cướp tài sản.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành xác minh rà soát, đến 18 giờ cùng ngày thì phát hiện thi thể anh Sang.
Với nhiều vết thương tại khu vực hoang vắng gần công trường thi công đường nối Hoàng Quốc Việt kéo dài.
Thuộc tổ dân phố Tân Phong, phường Thụy Phương, Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đến 17 h 45 phút ngày 30 tháng 9, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp.
Cùng với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ hai đối tượng gây án là Đinh Văn Giáp.
Và Đinh Văn Trường cùng chú tại tỉnh Yên Bái khi các đối tượng đang lẩn trốn tại bản Cại.
Xã Hạnh Sơn, huyện Văn Chấn của tỉnh Yên Bái. Tổ công tác đã thu giữ vật chứng là xe máy của nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã cho biết trong chiều qua ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường về các tội giết người và cướp tài sản.
Được quy định tại điều 123 và điều 168 Bộ luật Hình sự 2015.
Đồng thời ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng này.
Công an phường Bình San, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang đã bắt quả tang.
Nguyễn Văn An, chú phường Tô Châu, thành phố Hà Tiên đang vận chuyển hàng cấm.
Tăng vật thu giữ gồm 750 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
An khai nhận số thuốc trên là do y nhận trở thuê cho một người phụ nữ lạ với giá là 200.000 đồng.
Từ khu phố 4 phường Bình San qua cầu Tô Châu để giao cho đầu nậu.
Tuy nhiên, vừa mới đi được một đoạn đường thì bị công an bắt giữ cùng tang vật.
Để tránh sự phát hiện của công an, An đã giả dạng làm người chở cơm thừa về nuôi heo.
Rồi dùng xe máy kéo thêm một chiếc xe nữa ở phía sau.
Giấu thuốc lá lậu xen lẫn vào giữa các thùng đựng cơm thừa.
Tại Bình Định thời gian qua, các vụ cướp giật tài sản ngày càng nghiêm trọng.
Nhiều vụ khiến nạn nhân thương tích trầm trọng, có vụ dẫn đến chết người.
Chỉ vì muốn có tiền ăn chơi mà các đối tượng sẵn sàng ra tay gây án.
Bất chấp hậu quả có thể xảy đến cho nạn nhân.
Em Trần Lâm Thu Quyên, 16 tuổi, ở huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Là nạn nhân trong một vụ cướp giật tài sản cách đây hơn một tháng.
Khi điều khiển xe máy trên đường Hùng Vương, thành phố Quy Nhơn.
Quyên vừa rút chiếc điện thoại di động ra nghe cuộc gọi đến.
Thì bị hai đối tượng ép sát từ phía sau cướp giật, khiến cô gái ngã xuống đường.
May mắn không bị chấn thương sọ não, song gương mặt đã bị biến dạng nghiêm trọng.
Vài ngày sau, công an đã làm rõ thủ phạm là Đào Đình Trọng.
Chú thành phố Quy Nhơn và Nguyễn Đức Nhật Trường, chú huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định. Biết là hành vi của em là sai, lúc một chút không biết suy nghĩ.
Cách đây không lâu, chị Nguyễn Thế Thảo Linh, chú phường Trần Quang Diệu.
Thành phố Quy Nhơn cũng bị kẻ cướp giật tấn công khi đeo chiếc túi xách đi trên đường vắng.
Bọn cướp bất ngờ áp sát, giật lấy túi xách rồi giằng co, khiến chị ngã nhào xuống đường.
Đã hơn nửa năm, song khi nhớ lại sự việc.
chị Linh vẫn còn bị ám ảnh bởi sự manh động của những kẻ bất lương.
Không chỉ gây ra thương tích cho nạn nhân.
Mà có những vụ việc đau lòng đã xảy ra khi nạn nhân bị cướp đã tử vong.
Ngày 27 tháng 9 vừa qua, hai đối tượng Nguyễn Thành Lâm và Võ Thành Đô.
Cùng chú thành phố Quy Nhơn đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bình Định đưa ra xét xử về tội cướp giật tài sản.
Với tình tiết gây hậu quả nghiêm trọng.
Lâm và Đô gây ra tổng cộng 7 vụ cướp giật, 5 trong số 7 vụ khiến nạn nhân ngã xuống đường gây thương tích.
Riêng vụ cuối cùng vào ngày 25 tháng 9 năm 2018 đã khiến nạn nhân chấn thương sọ não, tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Bị cáo đã gây ra tổn thất về án mạng cho cô Dương Thị Hoa Lựu. Bị cáo xin lỗi gia đình của cô Dương Thị Hoa Lựu.
Giờ bị cáo làm trâu làm bò cũng không có thể cứu sống lại cô Lựu.
Tại vì bị cáo cũng đã mồ côi mẹ hồi đó 3 tuổi, bị cáo cũng biết, nên cũng mong cho bị hại bỏ qua cho bị cáo.
Xử phạt bị cáo Nguyễn Thành Lâm.
18 năm tù về tội cướp giật tài sản, 9 tháng tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Xử phạt bị cáo Võ Thành Đô 17 năm 6 tháng tù về tội cướp giật tài sản.
Chỉ vì muốn có tiền ăn chơi mà các đối tượng bất chấp thủ đoạn có thể dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Hình phạt nghiêm khắc với chúng là hoàn toàn xứng đáng.
Tuy nhiên, để ngăn ngừa những vụ việc tương tự, đề nghị mọi người cần nêu cao ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa tội phạm để bảo vệ an toàn tài sản, sức khỏe và cả tính mạng của mình.
Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục Đào tạo vừa bổ sung thêm 6 trường đại học vào danh sách dừng tổ chức kiểm tra, sát hạch, cấp chứng chỉ ngoại ngữ, tin học.
Cục Quản lý Chất lượng, Bộ Giáo dục Đào tạo đã yêu cầu dừng ngay việc tổ chức kiểm tra, sát hạch, cấp chứng chỉ ngoại ngữ và chứng chỉ ứng dụng thông tin tại 6 trường đại học gồm.
Đại học Trần Đại Nghĩa, Đại học Nguyễn Tất Thành.
Đại học Công nghiệp Vinh, Đại học Kinh tế Nghệ An, Đại học Công nghiệp Tp Hcm, Đại học Công nghệ Vạn Xuân.
Trong danh sách có 3 trường là trường Đại học Trần Đại Nghĩa, Đại học Công nghiệp Vinh và Đại học Kinh tế Nghệ An phải dừng việc tổ chức kiểm tra, sát hạch, cấp cả chứng chỉ ngoại ngữ và chứng chỉ ứng dụng công nghệ thông tin.
Ba trường còn lại được yêu cầu dừng cấp một trong hai loại chứng chỉ này.
Trước đó, Cục Quản lý Chất lượng đã phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ Giáo dục Đào tạo kiểm tra công tác tổ chức sát hạch và cấp chứng chỉ ngoại ngữ, tin học tại các cơ sở giáo dục đại học, các cơ sở giáo dục và đào tạo.
Thưa quý vị và các bạn, thấm nhuần sâu sắc lời dạy của Bác Hồ đối với lực lượng công an nhân dân, công an các đơn vị địa phương đã có những việc làm cụ thể, thiết thực, thể hiện tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Trong đó công tác cải cách hành chính giúp người dân tiết kiệm thời gian, chi phí.
Và đang được các đơn vị trong công an tỉnh Nghệ An tiến hành thường xuyên, đạt nhiều hiệu quả tốt đẹp.
Hàng tháng, cán bộ công an huyện Quế Phong vẫn thay phiên nhau xuống bản để trực tiếp làm chứng minh nhân dân miễn phí cho bà con.
Khi biết tin cán bộ công an huyện đến, chỉ trong một buổi chiều đã có rất nhiều người dân đến làm chứng minh nhân dân.
Ông Vi Kim Phương đã đưa bà Lô Thị Kim xuống bản Đô, xã Châu Kim để làm chứng minh nhân dân.
Với thái độ ân cần, niềm nở, ở đây các cán bộ chiến sĩ công an huyện Quế Phong đã trực tiếp làm đầy đủ các thủ tục để làm chứng minh nhân dân.
Được công an của huyện Quế Phong đến làm chứng minh thư tại nhà cho bà vợ tôi.
Bà không biết nói tiếng Kinh.
Tôi thay mặt vợ tôi xin cảm ơn các anh và nhờ các anh giúp đỡ.
Một số cái bà con người dân tộc thiểu số, đặc biệt là cả người cao tuổi thì đa phần là không biết chữ.
Nên là khi kê khai những cái thông tin trên cái danh chỉ bản thì còn sai sót, dẫn đến là phải là sửa chữa nhiều lần.
Tiếp tục trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ là một là sẽ duy trì các cái hoạt động đến thôn bản và đặc biệt ở các cái xã biên giới để tiếp tục cấp chứng minh nhân dân.
Dân. Hai là tăng cường cái học hỏi kinh nghiệm, đặc biệt là cái tiếng nói phong tục tập quán của ban để cái công tác cấp chứng minh nhân dân cho bà con được thuận tiện và càng ngày càng tốt hơn.
Ngoài việc đến các bản làng để làm chứng minh nhân dân miễn phí, thì mỗi tháng hai lần, công an huyện còn trực tiếp đến bệnh viện để làm chứng minh nhân dân ngay tại giường bệnh cho các bệnh nhân có nhu cầu.
Không chỉ làm chứng minh nhân dân miễn phí, mỗi lần xuống bản, công an huyện còn vận động nhân dân tự giác giao nộp vũ khí nguy hiểm.
Đã có hàng trăm khẩu súng kíp được nhân dân giao nộp qua mỗi chuyến công tác như thế này.
Ở các huyện miền núi hay tại các thị xã, thành phố, những bước chân vì nhân dân phục vụ đã và đang tiếp tục được các đơn vị của Công an Nghệ An duy trì, thực hiện hàng tháng.
Các trường hợp người già, người nằm viện không có khả năng đi lại mà có nhu cầu làm chứng minh nhân dân thì đều được Công an tỉnh Nghệ An đến tận nơi để phục vụ.
các trường hợp người già người nằm viện không có khả năng đi lại mà có nhu cầu làm chứng minh nhân dân thì đều được công an nghệ an đến tận nơi để phục vụ
các trường hợp người già người nằm viện không có khả năng đi lại mà có nhu cầu làm chứng minh nhân dân thì đều được công an tỉnh nghệ an đến tận nơi để phục vụ
Hiện làm theo lời Bác, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An không chỉ góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an mà còn khẳng định được niềm tin và sự quý mến của nhân dân trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì khối doanh nghiệp FDI đã đóng góp khoảng 24% tổng đầu tư toàn xã hội, chiếm trên 70% kim ngạch xuất khẩu.
Hà Nội hiện nay thì đã nỗ lực hết mình vì một môi trường đầu tư thông thoáng cùng những chính sách đảm bảo an ninh an toàn để khối doanh nghiệp này yên tâm sản xuất kinh doanh.
Đây chính là động lực để giúp các doanh nghiệp có thêm quyết tâm.
Thêm niềm tin để cống hiến. Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Đã đầu tư vào Hà Nội được hơn 10 năm nay, mới đây công ty này lại tiếp tục mở rộng thêm nhà máy trong lĩnh vực hàng không.
Nhờ các thủ tục được đơn giản hóa, doanh nghiệp tiết kiệm được nhiều thời gian và chi phí khi đầu tư tại đây.
Phải nói là Hà Nội đã cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh rất tốt, cùng những thủ tục hành chính được rút gọn.
Hơn nữa an ninh cũng được đảm bảo, không có hiện tượng ngừng việc tập thể, đình công, biểu tình.
Đây là điều mà chúng tôi rất thoải mái khi đến đầu tư vào Việt Nam. Chúng tôi dự định mở thêm nhà máy tại đây cũng vì lẽ đó.
Tích cực cải thiện môi trường kinh doanh được coi là một trong những điểm sáng nhất của Hà Nội trong những năm gần đây.
Đặc biệt trong năm 2019, khâu cải cách thủ tục hành chính được lãnh đạo thủ đô chỉ đạo quyết liệt.
Để phát triển kinh tế, Hà Nội đang tập trung mở rộng thêm các cụm công nghiệp và đã có 70 cụm công nghiệp đang hoạt động trên diện tích 1.400 ha.
Hiện nay thành phố đã thông qua 11 cụm công nghiệp, nếu theo nhịp độ này đến cuối năm, Hà Nội có thể có thêm 30 cụm công nghiệp mới.
Song song với sự phát triển này, các doanh nghiệp khi đến đây đầu tư đã cảm nhận được một Hà Nội chất lượng hơn, an toàn hơn.
Cơ chế chính sách thu hút đầu tư của Hà Nội những năm qua đã có rất nhiều chuyển biến tích cực.
Chúng tôi đã được sự giúp đỡ nhiệt tình của các cấp các ngành có liên quan để chúng tôi tạo dựng được quy mô như hiện nay.
Trong những năm tới, chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục chọn Hà Nội để làm nơi kinh.
Doanh của mình. Trước yêu cầu về tăng cường kết nối doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp FDI, hướng tới lợi ích chung nhằm đưa Hà Nội vươn lên nắm giữ vai trò hàng đầu trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Các doanh nghiệp hy vọng trong thời gian tới, Hà Nội sẽ đổi mới toàn diện quá trình thu hút FDI từ xúc tiến đầu tư đến thẩm định cấp giấy đăng ký, triển khai dự án.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp có môi trường hoạt động thông thoáng nhưng vẫn đảm bảo kỷ cương chặt chẽ.
Với một cái chính sách.
Kiên trì và kiên định, chúng tôi luôn luôn đồng hành cùng với doanh nghiệp, thì trong đó có các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Tiếp tục thực hiện các giải pháp về cải cách các thủ tục hành chính nói chung, trong đó có các thủ tục hành chính phục vụ cho các doanh nghiệp.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thành ủy.
Trong thời gian vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo các sở ban ngành, trong đó có Sở Kế hoạch Đầu tư, rà soát lại toàn bộ các quy trình thủ tục.
Bên cạnh đó thì chúng tôi đã hiện đại hóa các.
Sử dụng công nghệ thông tin để làm cái công cụ chính để phục vụ cho cái cải cách hành chính này.
Và toàn bộ cho đến giờ phút này thì cái việc mà đăng ký thành lập doanh nghiệp của các doanh nghiệp thì đã được thực hiện 100% qua môi trường mạng, tạo mọi cái điều kiện thuận lợi hơn nữa cho doanh nghiệp.
Hà Nội đang có một cái vai trò rất lớn trong kinh tế, với cái đóng góp GDP trên dưới 10%, thu ngân sách trên dưới mười mấy phần trăm.
Và đặc biệt Hà Nội là cái trung tâm tài chính hàng đầu cả nước cũng như là trung.
Công nghệ và dịch vụ công nghệ cao, chất lượng cao của cả nước.
Đến lúc thành phố cũng nên có một sự quan tâm sâu hơn vấn đề bảo vệ môi trường thủ đô để mà xứng đáng là thành phố vì hòa bình.
Để tiếp tục đà thu hút đầu tư, Hà Nội vẫn cần cải cách mạnh mẽ hơn nữa môi trường đầu tư, đặc biệt là ở khâu thực thi.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý điều hành dịch vụ công cần tăng cường.
Việc hạn chế ô nhiễm môi trường, đảm bảo tốt an ninh kinh tế sẽ giúp thủ đô thực sự là một điểm đến.
Hấp dẫn hơn trong mắt các nhà đầu tư.
Thưa quý vị và các bạn, việc sử dụng điện thoại khi điều khiển phương tiện, đặc biệt là khi lái xe ô tô.
Sẽ gây ra phân tâm, hạn chế khả năng quan sát, khiến cho người cầm lái mất tập trung, lúng túng trong cách xử lý khi gặp tình huống bất ngờ.
Thế nhưng việc sử dụng điện thoại khi đang lái xe thì lại là thực trạng diễn ra khá phổ biến tại các tuyến đường.
Thậm chí là cả đường cao tốc, tiềm ẩn nguy cơ.
Tai nạn giao thông.
Vâng, mới đây thì dự thảo của Bộ Công an trong đề nghị xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thì hành vi sử dụng điện thoại khi điều khiển xe ô tô đang di chuyển sẽ bị cấm.
Đây được coi là một biện pháp hữu hiệu nhằm ngăn chặn và đẩy lùi tai nạn giao thông.
Khi đang lưu thông trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng với tốc độ cao.
Tài xế này vẫn vô tư sử dụng điện thoại, một hành vi gây nguy hiểm cho hành khách và cho chính bản thân.
Hậu quả, tài xế bị xử phạt hành chính 700.000 đồng.
Cũng độc đáo và không kém phần nguy hiểm. Tài xế này của công ty cổ phần xe khách Bắc Ninh.
Trong quá trình điều khiển xe đã sử dụng điện thoại để nhắn tin và đọc báo.
Tăng ga, giảm ga, tăng phanh, giảm phanh, rồi là tránh, vân vân. Tránh mình, tránh người ta, rồi lưu ý người ta tránh mình. Đã là đủ cái thời gian xử lý giao thông. Mà bây giờ lại còn thêm một cái việc là nghe điện thoại, lại có một số người lại vừa lái ô tô.
Lại còn bấm điện thoại, nhắn tin, thì phải nói nó làm cho cái sự phân tán về mặt tư tưởng.
Phân tán sự tập trung dẫn đến là ảnh hưởng rất lớn đến cái xử lý giao thông trên đường.
Tai nạn giao thông đến từ nhiều nguyên nhân.
Song hành vi sử dụng điện thoại khi đang điều khiển phương tiện.
Đang là nguy cơ tiềm ẩn của tai nạn giao thông.
Trong khi luật giao thông đường bộ hiện hành.
Lại chưa có quy định cấm người điều khiển ô tô sử dụng điện thoại.
Và mức xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi này theo Nghị định 46.
Chỉ từ 600 đến 800 nghìn đồng, rõ ràng chưa đủ sức răn đe.
Cái mức đó thì cách đây 2 năm thì cũng vừa phải.
Nhưng bây giờ cái tình hình kinh tế xã hội nó có sự phát triển.
Cho nên nếu để cái mức đó thì cũng không đủ sức răn đe.
Cái việc mà lái xe sử dụng điện thoại khi đang điều khiển xe.
Sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ dẫn đến tai nạn, thiệt hại cho bản thân lái xe và cho cộng đồng.
Vì vậy cho nên quốc tế và các nước xung quanh khu vực.
Cũng đã nghiêm cấm cái việc mà sử dụng điện thoại khi lái xe, khi điều hành xe.
Thế đặc biệt là xe vận tải hành khách.
Theo kết quả nghiên cứu của Trung tâm Nghiên cứu Giao thông Vận tải Việt Đức.
Về hành vi sử dụng điện thoại khi tham gia giao thông.
Cao nhất rơi vào nhóm xe tải là 50%, lái xe con là 39%.
Rõ ràng, đây đang là một thói quen nguy hiểm cho cộng đồng và xã hội.
Đầu tiên chúng tôi nghĩ rằng là người lái xe là phải thấy cái trách nhiệm của mình.
Khi điều khiển phương tiện là ở trong cái tình huống có thể dễ xảy ra những cái nguy cơ.
Thế cho nên bây giờ cả cái cộng đồng xã hội rồi các tổ chức chính trị xã hội.
Phải tham gia vào, phải lấy cái việc đề.
Ngăn ngừa tai nạn giao thông là một trong những chiến lược hàng ngày.
Hàng giờ, hàng tuần, hàng tháng, hàng năm để mà đưa cái hoạt động vận tải.
Vào nề nếp, hạn chế cái tai nạn giao thông, thiệt hại cho người dân.
Mới đây, Bộ Công an đề xuất xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Quy định cụ thể nhiều vấn đề liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có điểm đáng chú ý là cấm sử dụng điện thoại khi đang điều khiển ô tô.
Quy định này được xem là cần thiết với thực tiễn đang đặt ra.
Và phù hợp với Công ước Vienna về giao thông đường bộ mà Việt Nam đã tham gia.
Song cốt lõi vẫn là ý thức của người tham gia giao thông.
Đừng vì lơ là bởi một chiếc smartphone mà ảnh hưởng đến cộng đồng và xã hội.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây những đồng nghiệp của chúng tôi.
Từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị những thông tin đáng chú ý khác.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam.
Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Đánh giá kết quả trong 2 tháng thực hiện chỉ thị số 23 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng.
Số vụ vi phạm xây dựng trên địa bàn của thành phố giảm đáng kể.
Theo đánh giá, trong 6 tháng đầu năm 2019, trung bình mỗi ngày trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có gần 8,5 vụ vi phạm, nhưng trong 2 tháng qua, tháng 8 và tháng 9 năm 2019.
Số vụ vi phạm xây dựng chỉ còn 5,1 vụ một ngày.
Tuy nhiên, tình hình vi phạm xây dựng trên địa bàn thành phố còn diễn biến phức tạp.
Vẫn còn trường hợp xây dựng trái phép không được phát hiện xử lý ngay từ đầu.
Quy định hiện nay thiếu chế tài đủ mạnh để răn đe, tiến độ rà soát điều chỉnh cục bộ.
Các đồ án quy hoạch phân khu 1/2000 còn chậm.
Do đó, thời gian tới, để tiếp tục xử lý hiệu quả thực trạng này.
Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu Sở Quy hoạch Kiến trúc nhanh chóng rà soát các dự án treo.
Để không đẩy người dân vào tình thế buộc phải xây dựng trái phép.
Trong tháng 10, Sở Xây dựng sẽ phối hợp với các công ty cấp điện cấp nước.
Để hướng dẫn việc cắt điện nước các công trình vi phạm xây dựng.
Đồng thời trình Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành chỉ thị quy trình thời gian xử lý các công trình xây dựng trái phép.
Thưa quý vị, trong những ngày qua tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng ô nhiễm không khí xuất hiện kéo dài.
Gây lo lắng cho người dân.
Qua phân tích nguyên nhân cũng như là những giải pháp để khắc phục từ các chuyên gia.
Thì một trong những biện pháp quan trọng và cần thiết là phát triển công viên cây xanh.
Đỉnh điểm là trong những ngày cuối tháng 9, kết quả quan trắc 30 vị trí môi trường.
Của Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường cho thấy tình trạng ô nhiễm không khí tăng cao.
Được ghi nhận có sự gia tăng đáng kể của các chất NO2, SO2, CO và cả bụi mịn PM 2.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này là do nguồn khí thải.
Từ các phương tiện giao thông, nguồn từ các hoạt động xây dựng, phá dỡ công trình xây dựng.
Tình trạng sử dụng than tổ ong trong sản xuất, trong kinh doanh.
Bên cạnh đó, công tác vệ sinh môi trường ở thành phố còn rất hạn chế.
Một trong những biện pháp phòng ngừa hạn chế thực trạng này, theo các chuyên gia.
Cần dành thêm quỹ đất cho cây xanh vì cây xanh là lá phổi của cộng đồng.
Có thể hấp thụ khí độc hại bụi bẩn.
Thực tế theo quy hoạch, diện tích cây xanh bình quân trên địa bàn thành phố là 6 đến 7 m hai một người.
Nhưng hiện nay chỉ có 0,5 m hai một người, tổng diện tích cây xanh so với yêu cầu chỉ 8.
Và theo ước tính, để tăng tỷ lệ cây xanh của thành phố thì cần có nguồn vốn riêng.
Cho việc phát triển công viên công cộng, tương ứng khoảng 100 đến 200 tỷ đồng mỗi năm.
Mục tiêu đặt ra mỗi năm sẽ phát triển tối thiểu 10 20 hectare đất công viên công cộng.